Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc về tội giả mạo trong công tác quy định tại điều 359 Bộ luật hình sự năm 2015 đối với 4 bị can là lãnh đạo, cán bộ Đại học Đông Đô.
Các bị can gồm Dương Văn Hòa sinh năm 1983, trú tại khu đô thị Thanh Hà, Cienco 5, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội, là hiệu trưởng trường Đại học Đông Đô.
Trần Ngọc Quang sinh năm 1962, trú tại phường Thanh Xuân Bắc, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, là Phó trưởng phòng đào tạo và quản lý sinh viên trường Đại học Đông Đô.
Phạm Vân Thùy sinh năm 1981, trú tại phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội, là cán bộ trường Đại học Đông Đô.
Và Lê Thị Lương sinh năm 1996, trú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai, Hà Nội, là cán bộ trường Đại học Đông Đô.
Ngày 1 tháng 8, sau khi có quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, chỗ làm việc đối với Dương Văn Hòa và Trần Ngọc Quang.
Đồng thời áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú, khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Phạm Vân Thùy, Lê Thị Lương.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng chính sách về hoàn thuế giá trị gia tăng cho hoạt động xuất khẩu hàng hóa, lập công ty mua hàng ảo, một nữ quái đã chiếm đoạt gần 60 tỷ đồng tiền hoàn thuế của nhà nước.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Hoàng Thị Hậu.
Sinh năm 1971, trú tại khối 9, thị trấn Phổ Châu, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ kết quả điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra vào năm 2015 tại công ty cổ phần xuất nhập khẩu SCI.
Với thủ đoạn mượn hàng hóa để làm thủ tục xuất khẩu sang Lào, mua hóa đơn giá trị gia tăng, lập khống hồ sơ chiếm đoạt 8,3 tỷ đồng tiền hoàn thuế giá trị gia tăng của nhà nước.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Tĩnh đã phát hiện công ty Hào Hùng do Lê Khánh Hào làm giám đốc.
Từ năm 2011 đến năm 2015 đã thực hiện 23 kỳ hoàn thuế với số tiền gần 60 tỷ đồng.
Nên đã thu thập hồ sơ, tài liệu và các thông tin có liên quan đến hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa của công ty này.
Cơ quan công an nhận thấy có nhiều biểu hiện bất minh về kinh tế cũng như trong hoạt động kinh doanh buôn bán.
Đặc biệt là hành vi mua bán hóa đơn VAT có thủ đoạn tương tự như công ty SCI nhằm chiếm đoạt tiền hoàn thuế giá trị gia tăng của nhà nước.
Để hợp thức hàng hóa xuất khẩu, Hoàng Thị Hậu đã đứng tên công ty Hào Hùng mượn hàng của nhiều chủ hàng tại các tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Là những đối tượng không được hoàn thuế để mở tờ khai hàng hóa xuất khẩu.
Sau đó lập khống hồ sơ để chiếm đoạt tiền hoàn thuế của nhà nước với số tiền gần 60 tỷ đồng.
Ngày 2 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Hoàng Thị Hậu.
Chiều cùng ngày, cơ quan điều tra đã tiến hành khám xét nhà ở của Hoàng Thị Hậu, thu giữ nhiều tài liệu tăng vật có liên quan đến vụ án.
Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án và làm rõ trách nhiệm của các tổ chức và cá nhân có liên quan.
Cũng trong ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa sơ thẩm hình sự xét thử 4 bị cáo gồm Nguyễn Văn Hùng, Nguyễn Thanh Cần, Bùi Hữu Tuấn và Đặng Ngọc Thành cùng với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào đầu tháng 1 năm 2017, Hùng đã cùng với Cần, Tuấn và Thành làm viên thiên thạch giả.
Bằng trì có bọc nhựa pp và giao bán với giá 1 triệu usd để lừa đảo.
Sau đó Cần tìm được người mua là anh Huỳnh Thanh Nhân ở thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Cả nhóm đã giới thiệu viên thiên thạch này khi bỏ vào nước thì lơ lửng không chìm, có khả năng làm vỡ kính, rạn nứt nhiệt kế, đông đặc thủy ngân trong nhiệt kế.
Để gần bật lửa ga sẽ làm ga hóa thành nước và hủy đá lửa của bật lửa ga.
Tin lời của các bị cáo, anh Nhân đã đến Vĩnh Long giao 600 triệu đồng tiền đặt cọc.
Sau khi chiếm đoạt được số tiền này, cả nhóm chia nhau tiêu xài và cắt liên lạc với anh Nhân.
Dự kiến phiên tòa sẽ tiếp tục xét xử vào ngày 5 tháng 8.
Để tìm lại chiếc xe bị chiếm đoạt, Đặng Quang Hưng sinh năm 1981, trú tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai cùng đồng phạm.
Đã bắt giữ đánh một nhóm bạn ở cùng phòng trọ với người chiếm đoạt chiếc xe.
Vào ngày hôm qua, Công an thành phố Biên Hòa đã tạm giữ nhóm đối tượng trên để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Trước đó vào ngày 15 tháng 7, Trương Thái Hiệp cho Đặng Quang Hưng mượn xe máy.
Sau đó Hưng cho một người tên Nguyên chưa rõ lai lịch mượn lại xe và bị người này chiếm đoạt.
Sau khi biết được Nguyên đang ở trọ chung với Hồ Thanh Luân và Trần Quang Linh.
Hưng đã gọi điện cho Hiệp và một người tên Luận chưa rõ lai lịch đến phòng trọ trên để tìm Nguyên.
Tại đây các đối tượng đã xảy ra ẩu đả, sau đó nhóm của Hưng khống chế anh Linh, Luân và chị Hòa là vợ của anh Linh.
Lên xe taxi trở về phòng trọ và tiếp tục đánh đập đe dọa.
Đến khoảng 9 giờ ngày 16 tháng 7, do không tìm thấy Nguyên nên Hưng và Luận đã khống chế đưa chị Hương là vợ của Luân.
Về phòng trọ của Hưng và ra điều kiện cho Linh và Luân phải tìm được Nguyên hoặc là mua đền cho Hưng một chiếc xe khác.
Sau đó Hưng, Luận và Hiệp thả Linh và Luân để đi tìm Nguyên.
Còn hai chị Hòa và Hương tiếp tục bị các đối tượng bắt giữ và nhốt lại.
Sau khi không tìm thấy Nguyên, Linh và Luân đã đến cơ quan công an trình báo về việc chị Hương và chị Hòa đang bị các đối tượng bắt giữ.
Lực lượng công an sau đó đã bắt giữ Hưng và đồng phạm.
Do cần tiền kinh doanh buôn bán quần áo thì một đối tượng đã chuẩn bị súng rulo bịt mặt đi vào ngân hàng Bắc Á, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Chĩa súng uy hiếp các nhân viên để cướp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú đã bắt khẩn cấp Nguyễn Văn Rinh, 28 tuổi, trú tại huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 7, một nam thanh niên chạy xe máy đến phòng giao dịch Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bắc Á, phường Hiệp Tân, quận Tân Phú.
Sau đó người này mang ba lô vào bên trong phòng giao dịch, rút ra một vật màu trắng bạc nhìn giống súng, rồi yêu cầu nhân viên phòng không được chống cự, ra lệnh lấy tiền bỏ vào ba lô.
Tuy nhiên, nhân viên phòng giao dịch Ngân hàng Bắc Á đã không làm theo yêu cầu này và nhấn chuông báo động.
Nghe tiếng chuông, nam thanh niên lập tức chạy khỏi phòng giao dịch và lên xe rú ga tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và trích xuất camera an ninh, sau một tuần gây án, các trinh sát đã tìm và bắt thành công đối tượng.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Rinh khai nhận bản thân cần tiền để kinh doanh quần áo nên đã lên ý định cướp ngân hàng.
Thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây thì xảy ra không ít những trường hợp các gia đình bị người lạ mặt ném chất bẩn vào nhà.
Mà chủ yếu là liên quan đến vấn đề vay nợ giữa chủ nợ và người vay.
Và sau đây sẽ là một trong những trường hợp mới nhất về vấn đề này xảy ra ngay tại Hà Nội.
Ngôi nhà của gia đình ông Sơn nằm trong một con ngõ trên đường Lạc Long Quân.
Thuộc phường Xuân La, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Sau một đêm, toàn bộ cửa kính trước nhà bị chất bẩn bám như thế này.
Đêm ngày 28 thì khoảng sáng, rạng sáng khoảng 1 giờ, ngay giữa 1 giờ này.
Thì mẹ chú là nghe thấy tiếng động, thấy tiếng nổ.
Thì đi ra thì thấy là đã bị lém chất bẩn vào nhà.
Chất bẩn sơn trộn với mắm tôm, trộn với thủy tinh ném đầy cái cửa nhà.
Đấy thì là sự việc ra thì là chú đã báo lên công an phường.
Ông Sơn kể lại sự việc.
Ông Sơn cho rằng những người thực hiện việc ném chất bẩn vào nhà ông.
Rất có thể là chủ nợ của con trai mình.
Vào ngày khoảng độ 24 hay hoặc là 25 gì đấy.
Tháng 7 thì cũng Huy cùng với cả mấy đối tượng, 3, 4, 4, 5 đối tượng này cũng đến nhà.
Thì là để tìm Vũ.
Thì gia đình cũng bảo là cháu nó về quê.
Thì không có thì có lúc nào cháu về thì cháu sẽ gửi các anh.
Thì các anh thì là bọn chúng là cũng nói lăng, nói chung là cũng dọa nạt, đe dọa, uy hiếp.
Để xảy ra sự việc này, anh Vũ, con trai ông Sơn, người đã đứng ra vay tiền cho biết.
Vào khoảng thời gian ngày 22 tháng 7 năm 2019, tôi có vay của anh Huy ở trên Xuân Đỉnh.
Từ Liêm số tiền là 12 triệu 500.
Tôi chỉ nhận về được có 10 triệu.
Và hình thức trả trong vòng 50 ngày.
Mỗi ngày khoảng 200, đóng mỗi ngày đóng 200.
Trước khi tôi vay thì anh Huy và một vài người nữa còn đến nhà tôi để xem nhà.
Thì xong anh đồng ý cho vay.
Tôi mới trả được khoảng 2 ngày thì tôi có việc.
Tôi đi cách đây khoảng hai ba.

Sau khi sự việc xảy ra, ông Sơn đã trình báo lên công an phường Xuân La.
Bên cạnh đó, ông Sơn đã thuê nhân viên môi trường vào dọn rửa chất bẩn.
Dù đã được dọn sạch nhưng đến nay mùi mà chất bẩn để lại vẫn còn rất nồng nặc khó chịu.
Do bị dính sơn nên khóa cửa trước ngôi nhà không thể mở.
Đại diện công an phường Xuân La xác nhận có sự việc như trên diễn ra tại gia đình ông Sơn.
Sau khi tiếp nhận thông tin, đã cử cán bộ xuống hiện trường ghi nhận, lập biên bản.
Vụ việc đã được chuyển lên công an quận Tây Hồ điều.

Trước đó cũng trên địa bàn quận Tây Hồ, một gia đình sống tại đường Thụy Khuê, phường Bưởi.
Liên tiếp bị kẻ lạ mặt ném bom bẩn vào nhà trong tháng 6 vừa qua.
Nguyên nhân được chủ nhà cho biết là do vợ ông nợ tiền chưa trả được.
Trước sự việc các gia đình bị người lạ mặt ném chất bẩn vào nhà.
Có liên quan đến việc vay nợ như phóng sự vừa rồi đã phản ánh.
Thì đây rất có thể là một trong những hình thức dằn mặt.
Đe dọa và đòi nợ của các chủ nợ đối với người vay.
Để sớm tìm ra thủ phạm cũng như là ngăn chặn tình trạng này.
Nếu là nạn nhân, người dân cần nhanh chóng đến cơ quan công an gần nhất.
Để trình báo sự việc, phục vụ cho công tác điều tra.
Và xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Hơn 200 kg tôm nguyên liệu chứa tạp chất vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bạc Liêu.
Phát hiện và thu giữ trên đường vận chuyển.
Vào lúc 14 h 30 phút ngày 2.
Tháng 8, trong lúc tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn thuộc xã Tân Phong, thị xã Giá Rai.
Lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bạc Liêu.
Tiến hành dừng và kiểm tra xe tải biển kiểm soát 94L.
Do tài xế Lâm Tường Tèo.
Sinh năm 1990, trú tại phường Láng Tròn, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu điều khiển.
Đi hướng Bạc Liêu Cà Mau.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe đang vận chuyển trên 200 kg tôm nguyên liệu có chứa tạp chất.
Lực lượng công an đã lập biên bản tang vật và xử lý theo quy định của pháp luật.
Không chủ quan lơ là trước bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Những tháng qua, các quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã huy động 100% lực lượng chuyên trách ứng trực tại các chốt kiểm dịch.
Và khu vực có nguy cơ cao về bệnh dịch.
Để tiếp tục ngăn chặn kiểm soát bệnh dịch hiệu quả.
Ngoài nỗ lực của các cơ quan chức năng.
Thì sự chủ động phối hợp thực hiện của người chăn nuôi có vai trò hết sức quan trọng.
Ghi nhận tại huyện Chương Mỹ, địa phương có tổng số cơ sở chăn nuôi lớn thứ hai của Hà Nội sau Ba Vì.
Gia đình chị Nguyễn Thị Vân sau khi có đàn lợn hơn 20 con mắc bệnh dịch tả châu Phi.
Chị Vân đã phối hợp với chính quyền xã Trung Hòa, huyện Chương Mỹ đưa lợn đi tiêu hủy.
Hiện gia đình vẫn thực hiện nghiêm công tác vệ sinh chuồng trại, tiêu độc khử trùng.
Để tránh dịch lây lan sang diện rộng, chờ cơ hội tái đàn.
Sau lúc được tái đàn thì chúng tôi cũng muốn.

Được cái bỗng rượu để tái đàn cho nó đỡ lãng phí.
Tại vì làng nghề là cũng đun rượu là rất nhiều.
Ngày nào cũng phải đun mấy yến gạo, đổ bỗng đi thì cũng rất tiếc.
Huyện Chương Mỹ đã chủ động cấp hơn 12 lít hóa chất để tiêu độc khử trùng môi trường.
Công tác quản lý giám sát dịch bệnh được duy trì thường xuyên đến hộ chăn nuôi trên địa bàn.
Hàng ngày, đài truyền thanh của xã, huyện thường xuyên tuyên truyền về diễn biến dịch.
Nguy cơ lây nhiễm và các biện pháp phòng chống dịch.
Đồng thời công khai định mức hỗ trợ thiệt hại khi có dịch.
Để các hộ chăn nuôi chủ động khai báo khi có dịch.
Gia đình chúng tôi là chăn nuôi nhưng cũng phải vay vốn nhiều.
Cũng được sự quan tâm của nhà nước là hỗ trợ nên gia đình tôi cũng đỡ thiệt hại.
Sau khi tiêu hủy lợn thì vì nghĩ chuồng trại bỏ không.
Nên tôi đã hành tiêu độc vệ sinh chuồng trại, quét vôi.
Và sau 10 ngày tôi tiến hành chuyển hướng sang chăn nuôi gia cầm.
Và tôi sẽ đã bắt 1.000 con gà trống.
Thống kê, dịch tả lợn châu Phi xảy ra tại hơn 27.993 hộ chăn nuôi.
Trên địa bàn 446 xã, phường, thị trấn của 24 quận huyện của Hà Nội.
Với tổng số đàn tiêu hủy là 486 con lợn.
Riêng tại huyện Chương Mỹ, bệnh dịch tả lợn châu Phi xảy ra tại hai.
Trên 6.956 cơ sở chăn nuôi.
Dù hiện nay huyện Chương Mỹ đã hình thành các vùng chăn nuôi tập trung quy mô lớn.
Ngoài khu dân cư phù hợp với quy hoạch ngành chăn nuôi.
Tuy nhiên, công tác phòng chống dịch bệnh cần phải được chú trọng.
Sau khi được nhà nước hỗ trợ thì ba đợt, tổng ba đợt hỗ trợ.
Nhưng mà với thực tế người dân thì mới nhận được là tầm xấp xỉ khoảng 4 tỷ.
Ủy ban nhân dân xã Trung Hòa vẫn đang chỉ đạo các hộ dân là tích cực làm sao cái vệ sinh chuồng trại.
Còn cái thực tế tái đàn là phải đợi cái cơ chế của nhà nước.
Vì đến thời điểm hiện tại là chưa có cái chế độ tái đàn.
Trong khi đó thì vẫn nhân dân ở địa phương.
Thì vẫn đang tiếp tục vệ sinh chuồng trại, khử trùng.
Để tiếp tục khi nào mà có trên có chỉ đạo về cái việc tái đàn thì nhân dân sẽ tiếp tục.
Ngoài ra, cần nâng cao công tác tuyên truyền nhận thức đến người chăn nuôi.
Tránh tư tưởng chủ quan, lơ là.
Tăng cường kiểm tra giám sát cho công tác tiêu hủy lợn bệnh.
Trong đó yêu cầu thực hiện tốt.
Không giấu dịch, không mua bán lợn bệnh, lợn chết.
Không giết mổ tiêu thụ lợn bệnh, lợn chết.
Không vứt lợn chết ra môi trường.
Không sử dụng thức ăn thừa chưa qua xử lý.
Bốn tại chỗ.
Chỉ đạo tại chỗ, huy động nhân lực, vật lực, phương tiện tại chỗ để đạt hiệu quả cao.
Thưa quý vị và các bạn, nói đến quốc lộ 5 giờ đây.
Với nhiều người quả thực là một nỗi ám ảnh.
Trên thực tế thì tuyến quốc lộ 5 đã được đưa vào khai thác sử dụng từ lâu.
Và cho đến thời điểm này thì đã xuống cấp trầm trọng.
Nhiều điểm mặt đường trồi lún ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Và tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Trước những diễn biến phức tạp về tình hình tai nạn giao thông trên tuyến quốc lộ 5.
Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản yêu cầu các đơn vị tăng cường bảo đảm an toàn giao thông trên quốc lộ 5.
Với nhiều giải pháp quyết liệt.
Tuy nhiên thì trong khi các cơ quan chức năng đang vào cuộc.
Thì tai nạn giao thông vẫn trực chờ trên dọc tuyến quốc lộ này.
Vâng, chỉ trong ít phút chúng tôi có mặt tại tuyến đường 5.
Nơi có một ngã tư qua đường như thế này.
Chúng tôi thực sự ái ngại trước những màn qua đường của người dân nơi đây.
Điều này đã nói lên là tất cả người dân ở đây đang thực sự mong mỏi.
Có một cây cầu vượt cũng như là đèn tín hiệu giao thông tại một nút ngã tư nguy hiểm như thế này.
Gia đình bà Đoàn Thị Phẩm, xã Cộng Hòa, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Đã sống gần 30 năm ven quốc lộ 5 này.
Theo bà Phẩm, trước kia, tuyến quốc lộ 5 lượng xe tham gia lưu thông còn ít.
Nên số vụ tai nạn giao thông cũng không nhiều.
Tuy nhiên trong vài năm gần đây, lượng xe siêu trường siêu trọng lưu thông mật độ dày đặc.
Cộng với hạ tầng đường xuống cấp.
Nên hầu như tuần nào đoạn đường này cũng xảy ra tai nạn.
Bây giờ đi lại xe cộ nó nhiều mà nó đông đúc.
Nó tắc đường nhiều, chúng tôi đi qua rất là sợ hãi.
Ngay ở xã mà một xã mà 5 cái đám ma.
Thế nên là chúng tôi rất là sợ.
Mong muốn của các cấp trên là cho chúng tôi cái cầu vượt để đi lại cho nó thuận lợi.
Vẫn biết việc qua đường trong tình huống những dòng xe siêu trường siêu trọng chạy dàn ngang.
Nối hàng như thế này là vô cùng nguy hiểm.
Tính mạng bị đe dọa.
Thế nhưng họ vẫn buộc phải băng qua.
Bởi lẽ một xã bị quốc lộ 5 chia cắt.
Bên này đường là chợ, là trường học.
Bên kia đường là trụ sở Ủy ban nhân dân xã, trạm y tế, xí nghiệp, nhà máy.
Trong khi đó, cầu vượt tại khu vực này lại quá ít.
Không đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Đó chính là lý do mà người dân không còn cách nào khác.
Vẫn buộc phải mạo hiểm cả tính mạng để băng qua làn đường như thế này.
Nhu cầu bên này vì xã tôi là chia cắt.
Tức là một xã chia cắt làm đôi.
Thế nên là cái nhu cầu đi lại hai bên đường này là thường xuyên.
Tức là ngày nào cũng phải đi lại, các cháu đi học rồi đi làm ăn.
Rồi ủy ban xã nói chung thường xuyên đi lại khu vực này.
Chưa nói là công nhân đi làm của khu vực này nữa.
Tình trạng vì không có cái đèn tín hiệu phân luồng.
Cho nên là người đi xuôi, người đi dọc, người sang trái sang phải.
Cứ thế là xô nhau là đi dẫn đến va chạm.
Đây như học sinh các thứ rồi nó đi lại qua.
Trường học các thứ bên này nó đi lại rất đông.
Một cái đoạn tai nạn kia là không năm nào là không có mấy vụ.
Cái chỗ vừa rồi đấy, bao giờ năm nào cũng có.
Nó là thường xuyên.
Nên là nếu mà đề nghị trên.
Và xin cho cái dân cái Cộng Hòa này được cái cầu vượt.
Tốt nhất, cho nó an toàn cho người dân.
Ngoài ra, tình trạng lấn chiếm hành lang an toàn giao thông tuyến quốc lộ 5.
Ngày càng trở nên phức tạp.
Các chủ phương tiện cũng vô tư dừng đỗ xe hai bên đường.
Gây cản trở tầm nhìn của các phương tiện tham gia giao thông khác.
Nhiều đoạn trên tuyến quốc lộ 5 không có đường gom.
Có cây cầu vượt được thiết kế dẫn thẳng xuống quốc lộ 5.
Đây chính là những lý do khiến cho số vụ tai nạn giao thông.
Từ đầu năm 2019 đến nay.
Xảy ra trên tuyến quốc lộ này vẫn không được kiểm soát.
Đề nghị là với các anh là ý kiến là quãng đường gom qua đường đây làm cách như thế nào để các hàng quán bán hàng sáng không đỗ xe để ăn sáng hàng đôi ở đây. Mà tôi tiếp là đại biểu nhân dân có ý kiến với đại biểu nhân xã huyện rồi nhưng mà vẫn để xe đỗ thế, biển cấm đấy kia nhưng vẫn đỗ ăn sáng bình thường, hàng đôi hàng ba, rất nguy hiểm. Để cái này xảy ra từ rất nhiều vụ rồi, không phải một vụ, bây giờ là nguy hiểm như thế này. Ngay sau loạt 3 vụ tai nạn giao thông liên tiếp xảy ra.
Trong phạm vi 2 km trên quốc lộ 5.
Địa phận huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Làm 7 người chết.
Thì hàng loạt các giải pháp đánh giá, đầu tư, nâng cấp quốc lộ này.
Đang được các cơ quan chức năng tiến hành khẩn trương, nghiêm túc.
Tuy nhiên, trong lúc chờ đợi các giải pháp thực thi.
Thì mỗi người dân hãy chủ động bảo vệ tính mạng của mình.
Và mỗi tài xế hãy điều khiển phương tiện lưu thông qua đây.
Bằng cả trái tim.
Thưa quý vị, Công an quận 7 tp Hcm.
Đang tiếp tục tạm giữ ba đối tượng Hồ Đình Hòa, Lê Văn Dũng.
Và Trần Đức Nam quê Nghệ An.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó ngày 9 tháng 7.
Phát hiện quán cà phê trên đường Phạm Hữu Lầu, quận 7.
Có nhiều xe máy nên Dũng và Hòa giả vờ làm khách và uống cà phê.
Sau đó Dũng tiếp cận chiếc xe máy hiệu Exeter.
Cắt dây điện rồi đấu nối bằng một cọng dây kẽm nổ máy tẩu thoát.
Nạn nhân phát hiện bị mất xe đã báo công an.
Và trích xuất hình ảnh từ camera để điều tra.
Đến ngày 31 tháng 7, Hoài, Dũng và Nam.
Lần lượt bị công an quận 7 bắt giữ.
Các đối tượng thừa nhận bằng thủ đoạn trên.
từ tháng năm đến tháng bảy năm hai nghìn mười chín
Bọn chúng đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn quận 7.
Chúng thường nhắm đến những chiếc xe hiệu Exeter.
Vì biết cách mở nguồn bằng đoạn dây kẽm.
Ngoài ra, ba đối tượng này còn khai nhận thực hiện trót lọt.
Ba vụ trộm khác ở địa bàn quận 8 và huyện Bình Chánh.
Xe máy trộm được chúng mang đi bán.
Với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Còn từ nguồn tin tố giác của người dân.
Thì mới đây, đội cảnh sát kinh tế công an.
Thành phố Đà Lạt đã tiến hành kiểm tra.
Đột xuất một hộ kinh doanh buôn bán thịt heo.
Trên đường tại phường 10 thành phố Đà Lạt.
Và phát hiện hơn 8 tấn gồm thịt heo và xương heo.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ đã bốc mùi.
Kiểm tra căn nhà số 45 trên A1.
Đường Phạm Hồng Thái, phường 10, thành phố Đà Lạt.
Do bà Đỗ Thị Thu Hồng làm chủ.
Tại khu vực nhà kho, lực lượng chức năng phát hiện.
Ba tủ lạnh chứa đầy thịt heo.
Được đóng vào các bịch ni lông.
Tiếp tục kiểm tra phần sân của gia đình.
Phát hiện thêm một tủ lạnh cỡ lớn cũng chứa đầy thịt heo.
Trong đó có nhiều bịch đã bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Toàn bộ số thịt heo được phát hiện.
Lên tới 8.035 kg.
Trong đó có khoảng 1.000 kg đã bị phân hủy.
Bà Hồng không xuất trình được các loại giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cũng như kiểm định chất lượng của sản phẩm.
Số thịt heo trên được bà Hồng thu mua từ nhiều địa phương khác.
Trong tỉnh để phân phối lại cho người dân.
Và các quán ăn trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Do ảnh hưởng của dịch tả heo châu Phi.
Nên từ tháng 2 đến nay số hàng trên đã bị tồn lại.
Do thời gian tồn lâu với số lượng lớn.
Nên số thịt heo này đã bốc mùi hôi thối.
Gây khó chịu cho người dân xung quanh.
Nhất là khi thời tiết nắng nóng.
Sau khi phát hiện số thịt heo bẩn trên.
Ngày 2 tháng 8, lực lượng chức năng đã tạm đình chỉ hoạt động.
Quầy kinh doanh thịt heo của gia đình bà Hồng.
Tại chợ mới Đà Lạt.
Hiện cơ quan chức năng đang hoàn tất thủ tục để xử lý hành vi trên.
Và đưa số thịt heo bẩn trên đi tiêu hủy theo quy định.
Thưa quý vị, Công an phường Hiệp Bình Chánh.
Quận Thủ Đức, tp hcm.
Đang tăng cường tuần tra trên đường.
Giám sát các phòng trọ dịp cao điểm sinh viên nhập học.
Đây là biện pháp nhằm đảm bảo an toàn an ninh trật tự trên địa bàn.
Ngăn ngừa tội phạm lợi dụng sơ hở của sinh viên mới nhập học.
Tối 1 tháng 8, tổ công tác cảnh sát khu vực công an phường.
Đã tiến hành kiểm tra hành chính nhiều khu nhà trọ.
Tại đường 26 và 27 trên địa bàn phường Hiệp Bình Chánh.
Nội dung kiểm tra chủ yếu là đăng ký tạm trú tạm vắng.
Giấy tờ tùy thân người lạ trên địa bàn.
Đồng thời nhắc nhở người dân khóa cửa, khóa xe cẩn thận khi đi ngủ.
Khung giờ kiểm tra thường sẽ từ 22 đến 23 giờ 30 phút.
Để tránh làm phiền người dân nghỉ ngơi.
Ngoài giờ trên, tổ lưu động sẽ đi liên tục quanh các con hẻm, khu vực trên địa bàn.
Khi phát hiện người khả nghi sẽ tiến hành kiểm tra.
Nhiều đối tượng, nhiều vụ việc qua công tác tuần tra.
Chúng ta cũng đã phát hiện, bắt, xử lý các đối tượng cũng khá nhiều.
Bên cạnh đó thì công tác tuần tra chúng ta cũng phối hợp với công tác nhắc nhở.
Rồi tuyên truyền, rồi vận động bà con.
Phải nói là một số, nhất là những.
Học sinh sinh viên và những người bà con ở các tỉnh phía Bắc, miền Trung.
Hoặc các cái tỉnh về thành phố Hồ Chí Minh thì người ta chưa có nhận thức được hết.
Về cái tính chất của địa bàn.
Nhiều khi người ta cũng vẫn còn chủ quan.
Để rồi dẫn đến những cái việc lợi dụng của các đối tượng.
Của các đối tượng lợi dụng vào sự chủ quan đó của bà con.
Để thực hiện hành vi phạm trộm cắp.
Thời điểm tháng 8, tháng 9 hàng năm là dịp nhập học của các bạn sinh viên.
Các đối tượng tội phạm thường nhằm vào đối tượng mới lên thành phố nhập học.
Còn bỡ ngỡ với môi trường đô thị lớn như tp hcm.
Để trộm cắp tài sản hoặc lôi kéo dụ dỗ các em.
Sa vào ma túy tệ nạn.
Chính vì vậy, công tác tuần tra kiểm soát.
Nhằm ngăn ngừa các tệ nạn xã hội tại địa bàn được người dân.
Đặc biệt là các chủ nhà trọ hết sức ủng hộ.
Cái điều đó nó lại là rất là tốt cho vấn đề an ninh cho mình thôi.
Cái vấn đề an ninh thì camera thì mình cũng đã lắp.
Trong các cái hành lang cũng như là cái đường để sân.
Để mình biết được những người lạ.
Chỉ có những người được kê khai đăng ký thì mình mới cho ở thôi.
Còn vấn đề những người nào mà không có kê khai đăng ký thì xong.
10 giờ là mình đều phải đi kiểm tra hết và mình mời ra.
Bên cạnh công tác tuần tra kiểm soát.
Công an phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức, tp hcm.
Cũng sẽ tiếp tục tiến hành xử lý các đối tượng.
Đồng thời phối hợp với nhiều lực lượng khác.
Tuyên truyền vận động bà con, nhất là học sinh sinh viên.
Chưa quen biết địa bàn để họ nâng cao cảnh giác.
Cùng lực lượng chức năng phát hiện tội phạm.
Chuẩn bị bước vào mùa khai giảng năm học mới.
Đặc biệt là đối với những sinh viên chuẩn bị thời gian vào đại học.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều chương trình ý nghĩa.
Nhằm hỗ trợ học sinh sinh viên đã bắt đầu được thực hiện.
Dự án vé xe chắp cánh ước mơ giảng đường.
Với 6.000 học bổng vé xe miễn phí nguyên năm.
Dành cho sinh viên do vexerẻ com.
Phối hợp cùng các nhà xe đã bắt đầu mở cổng đăng ký cho sinh viên trên toàn quốc.
Dự án nhằm chấp cánh ước mơ giảng đường thành hiện thực.
Tạo cơ hội cho sinh viên được trở về nhà thường xuyên hơn.
Mà không phải lo lắng về chi phí vé.
Ưu tiên cho sinh viên có hoàn cảnh khó khăn vùng sâu vùng xa, hải đảo.
Nếu có giấy xác nhận hộ nghèo, cận nghèo.
Hãy tải hình ảnh lên để được xét duyệt ưu tiên.
Sinh viên đăng ký tại địa chỉ http véxerẻ com vi vn.
Vé xe giá rẻ, hỗ trợ tân sinh viên nhập học.
Sau đó chọn nơi đi, nơi đến, chọn nhà xe.
Vào mục nộp hồ sơ học bổng.
Điền đầy đủ các thông tin theo biểu mẫu và gửi hồ sơ.
Thời gian nhận hồ sơ đăng ký từ ngày 31 tháng 7.
đến ngày ba mươi tháng chín năm hai nghìn mười chín
Sở Công Thương tp Hcm vừa có báo cáo.
Về 4 tháng thực hiện chương trình bình ổn thị trường.
Các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu.
Mặt hàng phục vụ khai giảng.
Các mặt hàng sữa năm 2019.
Và Tết Canh Tý năm 2020 trên địa bàn.
Theo tổng doanh thu lũy kế 4 tháng đầu chương trình.
Từ tháng 4 đến hết tháng 7.
Đạt 7.201,6 tỷ đồng.
Tăng 10,23% so với cùng kỳ.
Giá các mặt hàng bình ổn thị trường.
Tiếp tục được điều chỉnh theo cơ chế linh hoạt.
Đảm bảo các mặt hàng lương thực thực phẩm.
Thấp hơn giá thị trường ít nhất 5% đến 10%.
Các mặt hàng mùa khai trường.
Thấp hơn ít nhất 10% đến 15%.
Nhóm dược phẩm là 5% đến 10%.
Riêng mặt hàng sữa.
Theo đúng giá quy định của chương trình.
Được Sở Tài chính phê duyệt.
Chương trình bình ổn thị trường tp hcm năm hai nghìn hai mươi.
Tết Canh Tý năm hai nghìn hai mươi.
Có 79 doanh nghiệp.
Và 13 tổ chức tín dụng tham gia.
Tổng vốn hỗ trợ doanh nghiệp vay.
Thực hiện chương trình là 19.650 tỷ đồng.